Đại sứ quán Philippines và Hội hữu nghị Việt Nam Philippines đã tổ chức lễ khánh thành tượng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và anh hùng dân tộc Philippines Roserian trong khuôn viên khoa quốc tế thuộc Đại học Thái Nguyên.
Việc đặt tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh và anh hùng dân tộc Philippines thể hiện mối quan hệ truyền thống tốt đẹp.
Giữa hai dân tộc nói chung là dấu mốc quan trọng, ý nghĩa trong mối quan hệ hợp tác về giáo dục.
Đào tạo và nghiên cứu khoa học giữa Đại học Thái Nguyên và các trường đại học của Philippines nói riêng.
Jose Rizal sinh năm 1861, mất năm 1896, là anh hùng dân tộc của Philippines.
Ông đứng đầu tổ chức Liên minh Philippines, có tư tưởng thống nhất toàn quần đảo thành một quốc gia.
Chống bạo lực và bất công, phát triển giáo dục, công nghiệp, nông nghiệp, buôn bán và thi hành cải cách.